Tình trạng xe chở trái cây ùn ứ tại cửa khẩu chờ xuất khẩu sang Trung Quốc lại tái diễn những ngày gần đây với mức độ nghiêm trọng hơn.
Nguyên nhân bởi Trung Quốc đã chính thức siết chặt nhập khẩu tiểu ngạch, hàng hóa phải đạt chuẩn thì mới cho thông quan.
Như vậy là không thể cứ chờ được giải cứu như thời gian vừa qua.
Nông sản Việt cần phải có sự thay đổi mạnh mẽ về tư duy sản xuất, nâng cao chất lượng sản phẩm, đồng thời đa dạng hóa thị trường.
Chỉ trong vài ngày trở lại đây, đã có ít nhất 500 container chở trái cây phải xếp hàng dài chờ thông quan tại cửa khẩu.
Tình trạng này sẽ còn kéo dài trong nhiều ngày khi số lượng xe chở trái cây tiếp tục đổ về.
Đáng nói, đây không phải là lần đầu tiên trái cây xuất khẩu sang Trung Quốc gặp tình trạng này.
Nguyên nhân được cho là các lô hàng này không đáp ứng tiêu chuẩn để thông quan.
Do cái trục trặc về cái thủ tục xuất khẩu, ví dụ như mã số.
Vùng trồng rồi bao bì rồi những cái thông tin trên thùng nó không có đúng theo cái khai báo.
Cho nên là Trung Quốc họ phát hiện ra thì họ bắt đầu họ kiểm tra kỹ.
Sau khi ùn ứ có thể lại tái diễn tình trạng giải cứu.
Bởi sau nhiều ngày chờ thông quan, chất lượng trái cây đã giảm, càng khó xuất đi.
Nên buộc phải quay lại tiêu thụ trong nước.
Câu chuyện đáng buồn này lặp đi lặp lại lâu nay.
Bởi người nông dân quá dễ dãi với việc sản xuất của mình.
Không chịu lắng nghe những chuyển động từ thị trường.
Xưa tới nay thì làm theo kiểu truyền thống.
Thì cái chất lượng thanh long này không đạt chất lượng.
Bán thì bán thị trường đa số Trung Quốc, do thương lái không à.
Chứ không có mình không có bán theo kiểu hợp đồng.
Hay là được cái VietGAP hay là GAP gì hết.
Sự sụt giảm từ thị trường Trung Quốc đã khiến kim ngạch xuất khẩu trái cây cả nước.
Chín tháng đầu năm chỉ đạt khoảng 2,9 tỷ đô la Mỹ, giảm 10% so với cùng kỳ.
Các chuyên gia cho rằng tình trạng đình trệ xuất khẩu sẽ còn kéo dài một thời gian nữa.
Trong khi chờ doanh nghiệp và người dân hoàn thành thực hiện đăng ký mã số vùng trồng.
Xây dựng cơ sở đóng gói và hạ tầng đạt chuẩn.
Thực hành sản xuất theo tiêu chuẩn quốc gia và quốc tế.
Từ những cái bài học như thế này thì sẽ giúp cho bà con nhận thức nó rõ ràng hơn.
Người ta phải tạo ra sản phẩm mà có thể bán đi Mỹ được, bán đi Trung Quốc được và.
Bán vào thị trường nội địa được.
Bất cứ chỗ nào cũng phải sản phẩm nó phải đồng nhất.
Đã đến lúc phải có một cuộc cách mạng thực sự trong nhận thức của nông dân Việt Nam.
Chuyển từ tư duy sản xuất truyền thống manh mún sang sản xuất theo tiêu chuẩn.
Minh bạch thì mới có đầu ra ổn định.
Từ đây, nếu tổ chức xây dựng thương hiệu, tổ chức kênh phân phối tốt.
Đa dạng thị trường thì trái cây Việt Nam thậm chí còn rộng cửa vào các hệ thống siêu thị lớn trên toàn cầu.